Sáng ngày 19 tháng 1 tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp với công ty Vita Dairy tổ chức hội thảo khoa học.
Dinh dưỡng miễn dịch và xu hướng bổ sung kháng thể IgG cho trẻ.
Hiện nay, trẻ phải đối diện với nhiều yếu tố nguy cơ như môi trường ô nhiễm, biến đổi khí hậu.
Tình trạng vi khuẩn kháng kháng sinh, nhất là giai đoạn từ 6 tháng đến 36 tháng tuổi, được coi là khoảng.
Chống miễn dịch của trẻ vì hệ miễn dịch lúc này chưa phát triển hoàn thiện. Khi gặp các tác nhân.
Gây bệnh như vi khuẩn, virus, nấm mốc, trẻ sẽ rất dễ mắc bệnh.
Tại Việt Nam, khái niệm dinh dưỡng miễn dịch vẫn còn khá mới mẻ, trong khi đó trên thế giới từ lâu.
Đã nghiên cứu và ứng dụng dinh dưỡng hiệu quả nhằm tăng cường hệ thống miễn dịch.
Các chuyên gia dinh dưỡng khuyến cáo các bà mẹ cần cho trẻ bú sữa mẹ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bú sớm trong vòng 1 giờ sau sinh, bú mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu và bú kéo dài đến 24 tháng.
Có chế độ ăn dặm đầy đủ dinh dưỡng, tăng cường cho trẻ tiếp xúc với môi trường xung quanh.
Năng vận động thể chất, không tự ý cho trẻ dùng kháng sinh. Bên cạnh đó, nếu có điều kiện.
Có thể bổ sung kháng thể IgG có trong sữa non giúp tăng cường miễn dịch, phòng ngừa bệnh cho trẻ.